Tuy nhiên, đến tối và đêm nay trở đi, thời tiết sẽ thay đổi là do một khối khí lạnh nhỏ ở phía bắc.
Sẽ nén và đẩy một rãnh mây rông xuống các tỉnh miền Bắc của nước ta.
Vì thế Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông trở lại.
Những cơn mưa sẽ xảy ra ở các tỉnh vùng núi phía Bắc trước.
Sau đó sẽ lan xuống khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Trong đó vùng có mưa vừa, mưa to, thậm chí là có nơi mưa rất to.
Kèm theo rông mạnh sẽ tập trung chủ yếu ở khu vực vùng núi và trung du thuộc phía Đông Bắc Bộ.
Mưa xuống sẽ khiến cho nhiệt độ giảm nhanh, trời chuyển mát và dễ chịu.
Tuy nhiên, trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ cao về rông sét, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên người dân cần hết sức lưu ý.
Với các tỉnh thành miền Trung, trong ngày hôm nay tiếp tục chịu sự chi phối của vùng áp thấp phía Tây.
Vì thế thời tiết chủ đạo trong ngày ở đây vẫn là nắng và nóng.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay trên toàn vùng sẽ giao động từ 34 cho đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây các tỉnh từ Thanh Hóa đến Phú Yên.
Nhiệt độ cao hơn, có nơi lên tới trên 38 độ.
Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày hôm nay được dự báo vẫn còn xảy ra nắng nóng với mức nhiệt trưa và chiều.
giao động trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Riêng một số nơi ở Tây Nguyên như Ajunpa, Gia Lai hay Biên Hòa, Đồng Nai.
Nhiệt độ có thể cao trên 38 độ, đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt.
Tuy nhiên, có một thông tin đáng mừng là từ ngày mai trở đi.
Gió Tây Nam có xu hướng được thiết lập trở lại.
Vì thế những cơn mưa rông sẽ bắt đầu xuất hiện.
Dự báo từ chiều mai ở Nam Bộ sẽ có mưa rông.
Và đến ngày 18 tháng 5, mưa rông sẽ xuất hiện nhiều ở cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nắng nóng sẽ chấm dứt hẳn ở cả hai khu vực.
Trên biển trong ngày hôm nay, toàn bộ khu vực Biển Đông của nước ta.
Trong đó có khu vực huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa.
Vẫn duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Trời không mưa, gió hầu khắp các nơi đều duy trì dưới mức cấp 4.
Nên không nơi nào có sóng cao và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.